Hội đồng Lý luận Bộ Công an chân thành cảm ơn những ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Hội đồng lý luận Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương sẽ tiếp thu đầy đủ các ý kiến và triển khai nghiêm túc sau hội nghị này.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, bối cảnh tình hình mới đòi hỏi công tác lý luận công an nhân dân phải tiếp tục được đẩy mạnh, đổi mới toàn diện, nhanh chóng vươn lên để theo kịp với tình hình.
Công tác lý luận công an nhân dân phải phục vụ đắc lực nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, kịp thời cụ thể hóa các quan điểm, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, bám sát yêu cầu nhiệm vụ của thực tiễn đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân, phục vụ công tác lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an. Thường xuyên tổng kết, dự báo tình hình trên.

Công tác lý luận công an nhân dân và tăng cường năng lực cho các cơ quan nghiên cứu lý luận, các cơ sở đào tạo về lý luận của ngành. Cũng tại hội nghị, ghi nhận thành tích xuất sắc của các tập thể cá nhân trong bảo vệ an ninh Tổ quốc và.
Trong 10 năm công tác lý luận công an nhân dân trong tình hình mới, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và 8 đồng chí trong Hội đồng Lý luận Trung ương.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã trao tặng bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể và cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong 10 năm thực hiện công tác lý luận Công an Nhân dân trong tình hình mới. Tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Phát biểu tại cuộc hội đàm trực tuyến với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Australia, bà Karen Andrews diễn ra vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, nêu rõ trong những năm qua, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các đối tác thực thi pháp.
trung tướng trần quốc tỏ ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an nhân dân trong tình hình mới
Và dự kiến sẽ tổ chức đối thoại an ninh lần thứ ba vào năm 2022 tại Australia khi tình hình dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát. Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Australia nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Australia, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục thực hiện hiệu quả chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia giai đoạn
Thúc đẩy hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có hợp tác an ninh, quốc phòng, nghiên cứu lộ trình nâng cấp quan hệ hai nước lên đối tác chiến lược toàn diện, tiếp tục duy trì, triển khai các hoạt động hợp tác, chia sẻ thông tin tội phạm.
Phối hợp đấu tranh với các loại tội phạm có liên quan hai nước, tập huấn nâng cao năng lực cán bộ, thực hiện hiệu quả các thỏa thuận hợp tác, nhất là bản ghi nhớ về hợp tác cảnh sát và phòng chống tội phạm có tổ chức năm 2000.
Hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù năm 2018. Tích cực phối hợp chuẩn bị tổ chức đối thoại an ninh lần thứ ba vào năm 2022 tại Australia khi tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam mong muốn bà Bộ trưởng cùng các.
Viên chính phủ Australia tiếp tục quan tâm chỉ đạo và tạo điều kiện thuận lợi để quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật hai nước ngày càng được thắt chặt hơn nữa.
Trên các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, quản lý xuất nhập cảnh, tương trợ tư pháp, nâng cao năng lực phòng chống các loại tội phạm ma túy, công nghệ cao, mua bán người và đưa người đi di cư trái phép, tội phạm phi truyền thống.
Bộ trưởng Karen Andrew bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Australia với Bộ Công an Việt Nam.
Trong đó có Bộ Nội vụ Australia nói riêng, tiếp tục được duy trì, phát triển và ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực.
Mong muốn thời gian tới, Bộ Nội vụ Australia và Bộ Công an Việt Nam tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác, đặc biệt trên lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, an ninh mạng, nâng cao năng lực điều tra, cảnh sát, an ninh.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Quốc phòng Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 83.
Khóa học giúp các học viên nâng cao khả năng tư duy, dự báo chiến lược, trình độ nhận thức, năng lực tham mưu và tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh.
Tham gia khóa học, các học viên là những cán bộ chủ chốt của các ban bộ ngành địa phương và lực lượng vũ trang được nghiên cứu các chuyên đề về chiến lược quốc phòng một số nước liên quan đến quốc phòng an ninh của Việt Nam.
Chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, đường lối, quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về quốc phòng an ninh.
Đây đều là những nội dung rất quan trọng và thiết thực, góp phần xây dựng nền quốc phòng toàn dân và an ninh nhân dân vững mạnh, thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thưa quý vị, văn hóa Công an Nhân dân có quá trình xây dựng.
Hình thành lâu dài liên tục gắn liền với lịch sử xây dựng, phát triển và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Ngay từ những ngày đầu được thành lập cùng với nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, công tác xây dựng văn hóa trong công an nhân dân luôn được chú trọng quan tâm và có vị trí vai trò đặc biệt, quan trọng là nền tảng động lực thúc đẩy xây dựng lực lượng công an nhân dân từng bước phát triển và trưởng thành.
Công tác tại đơn vị có đặc thù hàng ngày phải trực tiếp tiếp xúc, giải quyết hồ sơ, thủ tục cấp căn cước công dân cho hàng trăm người dân.
Áp lực thời gian, công việc nhiều, nhưng Thiếu tá Đoàn Thùy Linh luôn cố gắng thực hiện tốt phương châm năm xin, năm luôn, gồm xin chào, xin cảm ơn, xin phép, xin lỗi, xin được hướng dẫn. Luôn mỉm cười, luôn nhẹ nhàng, luôn lắng nghe và thấu hiểu, luôn giúp đỡ, luôn thượng tôn pháp luật.
Chúng tôi chấp hành đúng.
Theo thông tư số 27 của Bộ Công an quy định về việc chấp hành điều lệnh, quy trình quy chế công tác cũng như quy định về chuẩn mực đạo đức và trách nhiệm trong công tác tiếp dân.
Thực ra là chúng tôi luôn tâm niệm là khi tiếp dân ý, là sẽ có một trái tim nóng và một cái đầu lạnh đấy.
Khi như thế là việc trước tiên là phải bình tĩnh trước đã, phải coi công dân như là người đáng tuổi cha mẹ mình đi.
Nếu mà người ta thường là những người nóng tính đấy là thường người ta tuổi là rất là cao tuổi đấy.
Như là những.
Người về hưu này thì chúng tôi luôn cố gắng bình tĩnh để giải thích cho công dân cặn kẽ mọi thắc mắc của công dân này.
Lễ phép với nhân dân, giúp đỡ nhân dân, thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Đây chính là một nét đẹp trong văn hóa ứng xử của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Một nền tảng văn hóa tốt chính là nguồn gốc để tạo nên những hành động đẹp.
Đó là những chiến sĩ công an không quản ngại nguy hiểm tính mạng, băng mình xuống dòng nước lũ để giải cứu nhân dân.
Hay lao vào chiến đấu với giặc lửa để cứu sống các nạn nhân.
Họ cũng là những con người dũng cảm nơi tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Và là cả những chàng chiến sĩ trẻ tình nguyện xa gia đình, xa vợ con để đến bảo vệ nhân dân ở các bản làng xa xôi nơi biên cương của Tổ quốc.
Tôi cũng theo kế hoạch của bộ thì mới được tăng cường về công an các xã biên giới.
Vậy là cũng mới về Mường Nhé được một thời gian ngắn.
Nên là cũng đến mùa mưa lũ chứng kiến cuộc sống.
Của bà con ở đây thứ nhất là rất là vất vả rồi.
Trước hết là cũng xác định cái tinh thần mình cũng hết sức cố gắng, quyết tâm.
Cũng vận động bà con để làm sao di chuyển đến những cái địa điểm nơi ở cho nó an.
Thông qua các con đường hình thành văn hóa đã hình thành hun đúc nên phẩm chất.
Cốt cách người cán bộ, chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì nhân dân phục vụ, thượng tôn pháp luật.
Để xây dựng nền văn hóa thực sự là nền tảng.
Động lực xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đảng ủy Công an Trung ương đã ban hành nghị quyết số 05.
Về nâng cao chất lượng công tác văn hóa, văn nghệ trong công an nhân dân.
Chúng tôi xác định đây là một cái nghị quyết nâng cao.
Một cái tầm cao mới cho cái hoạt động công tác văn hóa văn nghệ trong Công an Nhân dân.
Cái nghị quyết này chúng tôi đánh giá rất là kỹ cái tình hình chung.
Của đất nước và những cái tác động của thế giới.
Cũng như là cái tình hình chung, những cái thực trạng.
Những năm tháng gần đây, cái hoạt động văn hóa văn nghệ trong Công an Nhân dân.
Từ đó là xây dựng ra những cái mục tiêu.
Rồi ra các cái nhóm giải pháp rất rõ ràng.
Để làm sao tới đây chúng tôi cụ thể hóa bằng những kế hoạch.
Để làm sao mà cái nghị quyết đi vào đời sống.
Được phổ biến xuống tận chi bộ trong công an nhân dân.
Thế thì từ những việc đó, các cái nhóm giải pháp đi vào những việc rất cụ thể.
Cái việc phát triển cái đời sống văn hóa.
Trong công an nhân dân nó là một nhu cầu về tinh thần không thể thiếu được.
Thì rà soát toàn bộ các hệ thống thiết chế, cơ sở vật chất của công an.
Các đơn vị địa phương từ trên bộ xuống đến địa phương.
Khắc ghi lời dạy của Bác, vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ và chân lý, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Lực lượng công an nhân dân.
Quyết tâm mang hết sức lực, trí tuệ để bảo vệ nền tảng tư tưởng văn hóa của Đảng.
Xây dựng văn hóa công an nhân dân thực sự trở thành nền tảng.
Động lực thúc đẩy xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tình nguyện, hiện đại.
Đáp ứng nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Và xây dựng đất nước ta hùng cường.